Gặt hết 11.000 hecta lúa. Chú rể đi ô tô đến gần nhà gái, nước ngập phải chèo thuyền hỏi vợ. Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin sáng trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Trong bản tin sáng ngày 6 tháng 4 hôm nay, ngoài những tin tức COVID-19 như thường lệ.
Chúng tôi xin gửi tới quý vị và các bạn cập nhật về tình hình khắc phục mưa lũ trái mùa ở miền Trung.
Quý vị thân mến, trước quyết định đưa học sinh tiểu học trở lại trường từ ngày 6 tháng 4.
Các trường tiểu học trên địa bàn Hà Nội đang gấp rút hoàn thiện công tác chuẩn bị đón các em học sinh.
Sau gần một năm đóng cửa phòng covid mười chín.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chấp thuận tờ trình của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về việc cho học sinh tiểu học và lớp 6 đi học trực tiếp trở lại ngay trong tuần này.
Theo đó, học sinh các khối lớp 1, 2, 3, 4, 5, 6 thuộc 30 quận, huyện, thị xã đi học trực tiếp.
Ngay từ ngày 6 tháng 4, thứ tư, học các ngày trong tuần theo kế hoạch của nhà trường.
Hà Nội cũng là địa phương cuối cùng của cả nước quyết định cho học sinh tiểu học và lớp 6 quay trở lại trường học trực tiếp.
Để đón học sinh quay trở lại trường sau gần một năm đóng cửa.
Các trường tiểu học đều tất bật chuẩn bị lên các phương án để đón các em quay lại trường học trực tiếp.
Theo ghi nhận, giáo viên và phụ huynh trường tiểu học Tràng An và trường tiểu học Trần Quốc Toản.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đang tất bật thực hiện theo đúng kế hoạch trong ngày năm tháng bốn.
Trong đó các công tác phòng chống dịch COVID-19 quan trọng đều được cẩn thận triển khai.
Mọi vật tư trang thiết bị y tế, thuốc men.
Cả máy đo SPO2 phòng trường hợp phát hiện F đều đã được chuẩn bị đầy đủ.
Các học sinh sẽ được đo thân nhiệt, sát khuẩn tay ngay tại cổng trường khi vào trường học trực tiếp.
Phòng cách ly cũng đã sẵn sàng cho mọi trường hợp xảy ra.
Ông Nguyễn Quốc Hoàn, Phó Chủ tịch UBND quận Hoàn Kiếm cho biết.
Qua kiểm tra, các trường tiểu học trên địa bàn quận đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Để đón học sinh quay trở lại trường học vào ngày 6 tháng 4.
Ông Hoàn cho biết.
Thực tế tại các trường, cơ bản các trường cũng đã triển khai tốt công tác phòng chống dịch.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ triển khai việc tiêm tại các trường cũng như tại các trạm y tế của các phường.
Rất mong phụ huynh học sinh sẽ hợp tác tham gia, đưa trẻ từ 5 đến 11 tuổi tiêm đầy đủ.
Đây là giải pháp cơ bản để làm tốt công tác phòng chống dịch cũng như để các em đến trường học an toàn.
Ngoài ra, công tác dọn dẹp trường học cũng đang được các trường gấp rút hoàn thiện.
Các giáo viên cùng nhiều phụ huynh học sinh.
Đã chủ động dọn dẹp lớp học và khu vực vệ sinh cẩn thận, sạch sẽ để sẵn sàng đón các em học sinh quay trở lại trường.
Cô Trần Thị Bích Liên, hiệu trưởng trường tiểu học Tràng An chia sẻ.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch chi tiết để đón các con quay trở lại trường.
Từ phòng cách ly đến xử lý các trường hợp nếu không may trong lớp nghi ngờ có học sinh F, công tác y tế chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ.
Cô Liên cho biết thêm.
Trong buổi học cuối cùng về trực tuyến.
Thì các cô giáo của nhà trường cũng lại tập huấn lại cho các học sinh tất cả những nội dung mà các con sẽ cần phải làm khi quay trở lại trường học.
Như vậy, sau hơn một năm phải học online ở nhà vì covid mười.
Cuối cùng các em học sinh tiểu học cũng đã có thể quay trở lại trường, gặp gỡ thầy cô bè bạn và được phát triển trong môi trường năng động hơn.
Thật lòng chúng tôi cũng vô cùng phấn khởi thay cho các em và gia đình.
Đồng thời hy vọng diễn biến của dịch bệnh sắp tới sẽ không trở nên phức tạp và khó khăn trở lại.
Để các em có thể duy trì cố định việc học trên trường.
Liên quan đến công tác mua bán thuốc covid mười chín.
Mới đây, Bộ Y tế đã yêu cầu các đơn vị chủ động thanh kiểm tra, phát hiện và xử lý tình trạng đầu cơ găm hàng, tăng giá đột biến các loại thuốc.
Bộ Y tế vừa có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố và một số vụ cục của Bộ Y tế về việc mua bán thuốc điều trị COVID-19.
Theo Bộ Y tế, thời gian qua, các đơn vị chức năng của Bộ Y tế đã và đang triển khai nhiều hoạt động.
Thanh kiểm tra, giám sát việc sản xuất, kinh doanh các mặt hàng sử dụng trong phòng và điều trị COVID-19 như thuốc.
Thực phẩm chức năng, khẩu trang, nước sát khuẩn, trang thiết bị y tế.
Để chủ động và tăng cường hơn nữa sự phối hợp giữa các đơn vị trong Bộ Y tế cũng như công tác phối hợp với bộ ngành liên quan.
Kiểm soát những vấn đề phức tạp phát sinh trong việc sản xuất kinh doanh các mặt hàng nêu trên.
Đặc biệt là việc mua bán các loại thuốc điều trị covid mười chín.
Các mặt hàng có nhu cầu nhiều trong phòng chống dịch bệnh.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị tiếp tục tăng cường công tác thanh kiểm tra theo kế hoạch.
Cũng như đột xuất để phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp vi phạm quy định.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị giám sát chặt chẽ diễn biến, thông tin thị trường đối với các mặt hàng thuộc phạm vi quản lý đang sản xuất.
Kinh doanh, sử dụng phòng chống dịch bệnh COVID-19 để chủ động phát hiện tình trạng đầu cơ găm hàng.
Tăng giá đột biến nhằm trục lợi và có các biện pháp chấn chỉnh và xử lý kịp thời.
Theo thẩm quyền. Trong trường hợp các đơn vị phát hiện những bất cập sai phạm không thuộc phạm vi quản lý.
Hoặc có những dấu hiệu vi phạm pháp luật thì phải chuyển ngay thông tin và các tài liệu liên quan.
Cho các cơ quan chức năng biết và phối hợp xử lý.
Theo đó, các biện pháp trên nhằm đảm bảo cung cấp đầy đủ thuốc cho nhu cầu điều trị COVID-19.
Đảm bảo chất lượng thuốc với giá thành hợp lý cho người dân.
Trước đó, Bộ Y tế đã liên tục có các văn bản đề nghị các địa phương quyết liệt thanh kiểm.
Tra, mua bán thuốc điều trị covid mười chín cũng như các mặt hàng khác phục vụ trong phòng chống dịch.
Covid mười chín, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm. Việc này nhằm đảm bảo cung cấp đầy đủ thuốc.
Cho nhu cầu điều trị covid mười chín, đảm bảo chất lượng thuốc với giá thành hợp lý.
Các tỉnh thành trên cả nước đang dần dục dịch triển khai chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi. Trong khi chiến dịch này tại thành phố Hồ Chí Minh đã đến những giai đoạn chuẩn bị.
Cuối cùng và được đặt mục tiêu hoàn thành trước tháng 9.
Năm 2022. Còn Hà Nội dự kiến sẽ tổ chức tiêm cho các em vào quý 2.
Thì mới đây, Ubnd tp Hải Phòng đã ban hành kế hoạch số 84 về việc triển khai chiến dịch tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi trên địa bàn thành phố trong năm 2021.
Cụ thể, kế hoạch dự kiến triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 244.718 trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi trên toàn địa bàn.
Thành phố lựa chọn vaccine của Pfizer BioNTech, Comirnaty và Spikevax của Moderna để tiêm cho trẻ.
Mỗi trẻ tiêm 2 mũi, mỗi mũi cách nhau 4 tuần.
Căn cứ thời gian cung ứng vaccine của Trung ương, thành phố Hải Phòng có điều chỉnh thời gian tổ chức tiêm phù hợp.
Dự kiến thời gian tiêm tại các trường trung học cơ sở tuần 2 tháng 4, tiêm cho học sinh lớp 6 tổ chức.
Lần lượt theo thứ tự từng lớp. Tại các trường tiểu học, tuần 3 tháng 4 tiêm từ khối lớp 5 đến khối lớp 4.
Khối lớp 3 đến khối lớp 2 và khối lớp 1. Tại các trường mầm non, tuần 4 tháng 4, tổ chức tiêm thứ tự.
Các trường công lập đến tư thục. Nhóm đối tượng không đi học, ban chỉ đạo cấp xã chỉ đạo lập danh sách.
Tổ chức tiêm chủng tại các điểm tiêm, trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Hình thức triển khai tiêm vaccine theo lộ trình từ độ tuổi cao đến độ tuổi thấp.
Tại các điểm tiêm, tổ chức tiêm cuốn chiếu theo từng cấp, khối lớp, từng lớp, tiêm lần lượt hết nhóm lớp.
Từ lớp 6, lớp 5, lớp 4 và đến học sinh lớp 5 tuổi trường mầm non.
Địa điểm tiêm vaccine tại cơ sở đủ điều kiện tiêm chủng trên địa bàn.
Trong đó ưu tiên tổ chức tiêm chủng ở các trường học, điểm tiêm trạm y tế, bệnh viện, trung tâm y tế.
Đảm bảo đủ điều kiện tổ chức tiêm chủng và cấp cứu cho đối tượng sau tiêm.
Thưa quý vị, gần đây đã nổ ra nhiều phản ánh từ các tình nguyện viên, y bác sĩ.
Tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19 tp hcm rằng chưa nhận được đủ tiền chống dịch.
Sở Y tế thành phố đã lên tiếng lý giải nguyên nhân cho sự việc này.
Tại buổi họp báo do Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp hcm.
Tổ chức chiều 4 tháng 4, bà Lê Thiện Quỳnh Như, Phó Chánh Văn phòng Sở Y tế đã có lý giải.
Liên quan đến sự việc, nhiều tình nguyện viên, nhân viên y tế tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19 tp Hcm.
Phản ánh rằng cho đến nay họ vẫn chưa nhận đủ tiền hỗ trợ chống dịch.
Bệnh viện hồi sức covid mười chín có quy mô 1 giường.
Đặt tại cơ sở 2 Bệnh viện Ung Bướu tp Hcm, do Bệnh viện Chợ Rẫy phụ trách chính về chuyên môn.
Đi vào hoạt động từ tháng 7 năm 2021, thời điểm dịch bệnh bùng phát trên diện rộng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc căng thẳng nhất, hàng nghìn y bác sĩ tình nguyện viên ở khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Đã đến bệnh viện để tham gia tiếp nhận, điều trị cho bệnh nhân nhiễm COVID-19 mức độ nặng và nguy kịch.
Ngày 18 tháng 3, Bệnh viện Hồi sức COVID-19 chính thức ngừng nhận bệnh.
Theo bà Như, sau thời gian nhiều tháng chống dịch căng thẳng, từ cuối năm 2021.
Tp hcm bắt đầu chi trả các chế độ cho nhân viên y tế tại bệnh viện hồi sức covid mười chín.
Đến nay, việc chi trả đã thực hiện hơn một nửa.
Tuy nhiên, còn một số trường hợp bị vướng giấy tờ thủ tục khiến cho việc chi trả bị chậm.
Thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương xử lý các thủ tục để giải ngân và mong các tình nguyện viên, nhân viên y tế cảm thông chia sẻ.
bệnh viện hồi sức covid mười chín đã thực hiện hơn một nửa
Không phải là nơi duy nhất tồn tại vấn đề chậm chi trả tiền chống dịch.
Mới đây anh NH, một trong các tình nguyện viên tham gia chống dịch tại Bệnh viện Giã chiến số 6.
Đóng tại tp Thủ Đức từ tháng 8 năm 2021 cũng đã phản ánh về trường hợp tương tự.
Anh Hát chia sẻ, đến giữa tháng 3, nhiều người trong nhóm của anh vẫn chưa nhận đủ tiền chống dịch của năm 2022.
Chưa có tiền hỗ trợ lực lượng tuyến đầu theo nghị quyết số 12 của Hội đồng Nhân dân.
Tp hcm. Trong khi đó, hợp đồng làm việc thỏa thuận thời điểm trả tiền là vào ngày mùng 5 đến mùng 10 hàng tháng.
Theo anh Hát, nhóm anh đã nhiều lần liên hệ với Bệnh viện Phục hồi chức năng và Điều trị bệnh nghề nghiệp.
Tp hcm, đơn vị chủ quản Bệnh viện Giã chiến số 6, để hỏi thì được cho biết bác sĩ bị nhiễm COVID-19.
Nên không có người hoàn thiện hồ sơ tiền phụ cấp trả theo tháng. Riêng tiền nghị quyết số 12, bệnh viện giải thích.
Chưa nhận được bảng chấm công. Sau khi lãnh đạo Bệnh viện Phục hồi chức năng và Điều trị bệnh nghề nghiệp.
Tp hcm nhận được thông tin này. Nhóm anh Hát đã được giải quyết tiền chống dịch của tháng 1 và tiền hỗ trợ.
Theo nghị quyết 12, mức 4,5 triệu đồng. Đại diện của nhóm tình nguyện viên chia sẻ, hiện chúng tôi vẫn đang đợi lương tháng 2.
Vâng thưa quý vị, như vậy theo bà Như, Phó Chánh Văn phòng Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, việc chậm trễ lương cho tình nguyện viên và
Bác sĩ ở bệnh viện hồi sức COVID-19 là do khúc mắc ở khâu giấy tờ hành chính. Tuy nhiên, trong tình hình có nhiều phản ánh như hiện nay.
Có lẽ tp hcm cần phải giải quyết mau chóng vấn đề này tại nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Để các tình nguyện viên có thể an tâm công tác trong tương lai.
Chúng tôi xin được chuyển sang các tin tức về công tác khắc phục mưa lũ trên địa bàn miền Trung.
Mới đây, ngoài các tổng kết tình hình kinh tế xã hội của tỉnh Bình Định trong quý 1 khi Covid-19 bùng phát.
Chủ tịch UBND tỉnh Nguyễn Phi Long cũng đã yêu cầu các lực lượng quân đội, công an, đoàn thanh niên.
Hỗ trợ người dân thu hoạch hết lúa đã bị ngã đổ do mưa lũ bất thường trong 10 ngày.
Sáng 4 tháng 4, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Định Nguyễn Phi Long chủ trì hội nghị trực tiếp và trực tuyến.
Đánh giá tình hình kinh tế xã hội của tỉnh trong quý 1 và triển khai nhiệm vụ trọng tâm quý 2 năm 2022.
Trong 3 tháng qua, dù dịch covid mười.
Tiếp tục bùng phát, nhưng tình hình kinh tế xã hội tỉnh Bình Định vẫn duy trì ổn định và đang phục hồi, phát triển.
Cụ thể, tổng sản phẩm địa phương GRDP tăng 6,5% so với cùng kỳ, thu ngân sách đạt 4.030 tỷ đồng, tăng 120,6% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, sản xuất công nghiệp của tỉnh gặp khó khăn khi giá vật tư, nguyên liệu đầu vào tăng cao, lượng hàng hóa tồn kho còn nhiều.
Tình trạng lấn chiếm đất đai, khai thác trái phép tài nguyên khoáng sản.
Ô nhiễm môi trường còn xảy ra ở nhiều địa phương trong tỉnh.
Trước mắt, tỉnh Bình Định có hơn 11.000 hecta lúa đã chín, nhưng do ảnh hưởng của mưa lũ chưa thu hoạch được.
Và nhiều tàu cá của ngư dân bị chìm trong đợt mưa gió bất thường vừa qua chưa được trục vớt.
Ông Nguyễn Phi Long yêu cầu ưu tiên hàng đầu trong quý 2 năm nay là bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Ngành y tế và các địa phương phải đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện để tổ chức tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Định cũng yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các địa phương.
Huy động máy móc hỗ trợ người dân thu hoạch lúa.
Các đơn vị quân đội, công an, đoàn thanh niên hỗ trợ nhân lực cho các địa phương đảm bảo trong 10 ngày.
Phải thu hoạch hết diện tích lúa chín bị ảnh hưởng bởi các đợt mưa vừa qua.
Bên cạnh đó, mau chóng thống kê thiệt hại để.
Cơ chế chính sách hỗ trợ kịp thời cho nhân dân.
Bên cạnh đó, vào buổi chiều cùng ngày, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định cho biết, đã thống kê được 80 phương tiện.
Gồm 2 cano, 45 thuyền, 22 thúng, 11 bè du lịch bị sóng gió đánh chìm.
Đến nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định phối hợp với lực lượng tìm kiếm.
Các sở ngành và chính quyền địa phương tổ chức trục vớt được 30 phương tiện.
Công suất nhỏ, hai thúng máy, một cano du lịch ở xã Nhân Lý, hai thuyền, một thúng, chín bè du lịch.
Ở xã Nhân Hải của thành phố Quy Nhơn và hai thuyền ở xã Mỹ Thọ, huyện Phù Mỹ.
Hiện các lực lượng tạm thời dừng các hoạt động tìm kiếm, trục vớt do biển đang có gió mạnh và sóng lớn.
Ngoài ra, trong đợt mưa gió bất thường từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4 vừa qua.
Tỉnh Bình Định có 2 người bị thương, 13.907 ha lúa bị đổ ngã,
Ha lúa bị ngập úng, 2.578 ha hoa màu bị ngập úng, 125 tấn muối bị hư hỏng.
Cũng trong nỗ lực khắc phục hậu quả thiên tai dị thường vừa qua.
Lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Yên đã tổ chức hỗ trợ khẩn cấp 15 triệu đồng.
Cho mỗi tàu bị chìm để người dân khắc phục khó khăn.
Sáng 5 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Yên đã tổ chức thăm.
Và trao hỗ trợ cho các gia đình có người tử vong.
Nhà sập, tàu chìm, thiệt hại nặng trong các đợt mưa lốc vừa qua.
Trước đó, Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên cũng đã họp và thống nhất chủ trương.
Hỗ trợ khẩn cấp cho người dân bị thiệt hại nặng do thiên tai bất thường vừa qua.
Theo đó, hộ có nhà bị sập được hỗ trợ 30 triệu đồng.
Hộ có tàu thuyền bị chìm, hư hỏng hoàn toàn được hỗ trợ 15 triệu đồng.
Kinh phí được lấy từ nguồn quỹ cứu trợ của tỉnh.
Cơ quan Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Yên là đơn vị trực tiếp.
Trao hỗ trợ cho gia đình có nhà sập hoàn toàn 30 triệu đồng một nhà.
Nhà ở hư hỏng nặng từ 50% đến dưới 100% được hỗ trợ 15 triệu đồng.
Ngư dân có tàu thuyền bị hư hỏng hoàn toàn được hỗ trợ 15 triệu đồng một tàu.
Hư hỏng nặng 10 triệu đồng một trường hợp.
Nguồn quỹ cũng hỗ trợ cho các gia đình có người mất và bị thương.
Từ 3 đến 6 triệu đồng một hộ.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tỉnh Phú Yên.
Đợt mưa lốc bất thường vừa qua đã gây thiệt hại nặng cho ngư dân Phú Yên.
Ước hơn 300 tỷ đồng.
Thiệt hại nặng nhất là gần 120 tàu cá đã bị chìm và hư hỏng.
Con tôm hùm đang ươm nuôi bị chết.
Hiện vẫn còn khoảng 40 tàu cá vẫn chưa thể trục vớt do biển động.
Sau những tin tức về thiệt hại và thương vong vô cùng thương tâm.
Tại miền Trung trong những ngày qua. Chúng tôi xin gửi tới quý vị.
Một câu chuyện đầy yêu thương diễn ra ngay tại vùng lũ.
Để kết lại bản tin ngày hôm nay.
Thưa quý vị, gần đây người dùng mạng đã rầm rộ truyền tay nhau hình ảnh.
Nhà gái ở Quảng Trị đã chèo thuyền giữa nước lũ để đón nhà trai.
Nhiều người vào chúc phúc còn dí dỏm.
Vợ chồng đặt tên con là Lụt để giữ kỷ niệm.
Đợt lũ trái mùa những ngày đầu tháng 4 khiến cho nhiều địa phương.
Dọc miền Trung bị ảnh hưởng, ngập nặng.
Tại Quảng Trị, mưa lớn kèm lũ từ thượng nguồn đổ về đã khiến cho.
Nhiều vùng tại các huyện Hải Lăng, Triệu Phong, thị xã Quảng Trị bị ngập nặng.
Nước lũ dâng cao, chia cắt làng mạc, đường xá.
Sáng mùng 2 tháng 4, nhiều người dùng mạng xã hội Facebook đã chia sẻ.
Rầm rộ những đoạn clip, hình ảnh về một lễ đính hôn tại huyện Hải Lăng, Quảng Trị.
Nội dung các clip cho thấy, giữa mênh mông biển nước, nhà trai đội mưa.
Chèo thuyền, đầy đủ lễ vật tiến vào gia đình nhà gái để làm lễ đính hôn.
Một số bình luận hóm hỉnh của cư dân mạng.
Có thể kể đến như người tính, thầy tính không bằng trời tính.
Sau này vợ chồng đặt tên con là Lụt để giữ kỷ niệm.
Được biết, lễ đính hôn diễn ra vào sáng mùng 2 tháng 4.
Tại nhà gái ở xã Hải Tân, huyện Hải Lăng, giữa cô dâu Hồng Nhạn và chú rể Phan Hảo.
Cặp vợ chồng trẻ chia sẻ, Phan Hào cùng gia đình từ thành phố Hồ Chí Minh ra Quảng Trị hỏi vợ.
Ban đầu họ định di chuyển vào nhà cô dâu bằng xe ô tô như bình thường.
Tuy nhiên, khi đoàn.
Ra đến Hải Lăng thì gặp cảnh mưa lớn gây ngập lụt nhiều ngày.
Nên ô tô không thể vào đến tận nhà gái.
Đến sáng mùng 2 tháng 4, nước lũ đã lên ngập sân.
Nên nhà gái quyết định chuẩn bị thuyền để nhà trai cùng quan viên hai họ và khách mời di chuyển.
Hình ảnh cặp đôi cùng quan viên hai họ làm lễ đính hôn giữa mênh mông nước lũ.
Đã được nhiếp ảnh gia Nguyễn Đức Thuận, 26 tuổi, trú tại thị xã Quảng Trị.
Và người dân ghi lại, đăng lên Facebook khiến nhiều người thích thú.
Anh Nguyễn Đức Thuận cho biết.
Từ nhà cô dâu ra đến đường lớn tầm 200 mét, mà sáng hôm đó nước lên ngập đến ngang bụng.
Anh chia sẻ.
Tình huống này hoàn toàn không lường trước được vì lễ đính hôn tổ chức đầu tháng.
Trong khi thường phải đến tháng 10, 11 mới xảy ra ngập lụt.
Sáng đó mình đến nhà cô dâu lúc hơn 7 giờ, nước đã vào đến sân nhà rồi.
Ai cũng lo lắng, gấp rút chuẩn bị.
Cuối cùng nhà gái quyết định sử dụng biện pháp di chuyển bằng thuyền.
Vừa đảm bảo lịch trình, vừa khiến cho buổi lễ trở nên độc đáo và vui hơn.
Cũng theo anh Thuận, mặc dù gặp phải cảnh thời tiết bất lợi.
Nhưng hôm diễn ra buổi lễ đã có rất đông họ hàng, làng xóm, bạn bè đến dự lễ đính hôn.
Và chúc phúc cho cô dâu Hồng Nhạn, chú rể Phan Hảo.
Những hình ảnh về lễ đính hôn đặc biệt này quả thật rất vui vẻ và hạnh phúc, phải không quý vị?
Chúng tôi hy vọng những khoảnh khắc này có thể tiếp thêm tinh thần lạc quan cho quý vị.
Trong quãng thời gian nhiều khó khăn trước mắt.
Dù trong hoàn cảnh bi đát nhất, xin cũng đừng quên rằng hy vọng, niềm vui và hạnh phúc.
Vẫn đang ở xung quanh chúng ta.
Chúng tôi xin được chúc cô dâu Hồng Nhạn và chú rể Phan Hào có một cuộc sống mới hạnh phúc.
Và cầu mong cho bà con miền Trung sớm khôi phục lại cuộc sống bình thường.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin tới quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.